Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp.
6 tháng đầu năm ước đạt 19,77 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,2%, thấp hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2018.
Tuy vậy, thặng dư thương mại toàn ngành đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,6% so với 6 tháng đầu năm 2018.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến kim ngạch xuất khẩu thấp là do dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Tình hình nắng nóng, hạn hán xảy ra tại Bắc Bộ và Trung Bộ, thị trường nhiều mặt hàng nông sản không ổn định.
Có xu hướng giảm giá mạnh. Ngoài ra, chiến tranh thương mại giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc cũng gây tác động rất lớn.
Đến xuất khẩu nông sản. Trước khó khăn này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề ra các giải pháp.
Nhằm đạt được mục tiêu kim ngạch xuất khẩu toàn ngành đạt 43 tỷ usd trong năm nay.
Lâm nghiệp nói chung, trong đó có kinh tế lâm sản, chúng ta phải đẩy nhanh hơn vì chúng ta đang có thời cơ.
Thứ hai, thủy sản chúng ta hiện nay là đang tăng trưởng. Mặc dù thế giới hiện nay về cái giá của thủy sản.
Đang ở cái mức không cao nhưng đây vẫn còn dư địa để chúng ta tập trung phát triển. Đây sẽ là hai khu vực.
Có thể nói là cứu cánh cho tốc độ tăng trưởng cũng như mục tiêu xuất khẩu của chúng ta.
Cùng với đó, nhiệm vụ cấp bách hiện nay là ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.
Đồng thời phát triển chăn nuôi gia cầm và đại gia súc.